Đối tượng Mai Văn Thi, chú xã Phước Đông, huyện Cần Đước, tỉnh Long An đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang đầu thú và khai nhận hành vi dùng kéo đâm chết người.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận vào đêm ngày 28 tháng 5, Thi cùng một người bạn nhậu tại quán Trúc Xanh trên địa bàn xã Long Hưng, thị xã Gò Công, thì có Đinh Công Sang và một số người bạn đến.
Trong lúc nhậu giữa Sang và Thi xảy ra mâu thuẫn, quá trình xô xát Thi đã lấy kéo để trong bàn nhậu để đâm Sang, sau đó Thi cùng mọi người đưa Sang đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng Sang đã tử vong.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra ra quyết định khởi tố, ra lệnh tạm giam đối tượng Mai Văn Thi để tiếp tục điều tra xử lý.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, đối tượng Lê Đình Công, chú huyện An Lão, Hải Phòng vừa bị cơ quan công an ra quyết định tạm giữ để điều tra.
Trước đó ngày 4 tháng 6, Công an quận Kiến An đang tuần tra trên tuyến đường Lê Duẩn thì phát hiện một nhóm thanh niên điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm lạng lách đánh võng trên đường.
Tổ công tác đã yêu cầu các đối tượng dừng xe xuất trình giấy tờ để kiểm tra.
Lúc này đồng chí Phạm Công Khánh, cán bộ công an quận Kiến An đang đứng trước đầu xe của đối tượng để khống chế ngăn chặn thì bị Lê Đình Công điều khiển xe máy lao vào đâm bị thương.
Tổ công tác đã nhanh chóng triển khai lực lượng bắt giữ Công cùng các đối tượng liên quan.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy và bắt giữ một đối tượng, thu 2 bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào hồi 12 h ngày 5 tháng 6 tại khu vực cánh đồng bản Na Ngum, xã Thanh Yên, huyện Điện Biên, Công an huyện Điện Biên đã phát hiện và bắt quả tang Tòng Văn Hoa, sinh năm 1950, người địa phương, đang vận chuyển ma túy, thu 2 bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp, một xe máy.
Số ma túy trên được Hoa cất giấu vào trong bình phun thuốc.
Trừ sâu. Hoa là đối tượng đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào hồi 10 giờ 50 phút cùng ngày, Công an huyện Điện Biên cũng đã phát hiện bắt giữ đối tượng Lường Thị Biêng, trú bản Co Trai, xã Thanh An, huyện Điện Biên, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu 92 gói nhỏ heroin khối lượng 6,3 gram.
Biêng khai nhận sử dụng số ma túy trên để bán kiếm lời.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, một đối tượng vừa bị lực lượng công an tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Thu giữ một bánh heroin. Trước đó tại bản Nậm Khắt, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với Công an xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải bắt giữ đối tượng Giàng A Cả, chú huyện Mù Cang Chải.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, một xe máy và ba điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng Giàng A Cả khai nhận mua số ma túy trên tại tỉnh Sơn La mang về Yên Bái để bán kiếm lời.
Đột nhập vào một cửa hàng điện thoại trộm cắp tài sản trị giá gần 260 triệu đồng, Nguyễn Văn Tân, chú tại xã Ea Nam, huyện Ea Leo, vừa bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Vụ việc xảy ra vào ban đêm tại một tiệm bán điện thoại ở xã Ea Nam, huyện Ea Leo. Lợi dụng lúc không có ai ở tiệm trông coi, kẻ gian đã đột nhập lấy cắp 18 chiếc điện thoại nhãn hiệu iPhone và hai chiếc đồng hồ Apple Watch, tổng trị giá gần 260 triệu đồng.
Sau một thời gian điều tra, đội cảnh sát hình sự công an huyện Ea Leo đã làm rõ bắt được đối tượng trộm cắp là Nguyễn Văn Tân. Hiện đội cảnh sát hình sự công an huyện Ea Leo đã truy thu một xe máy, một bộ vi tính, điện thoại di động và một số tài sản để trao trả lại cho gia đình bị mất.
Thưa quý vị, đa số người bán vé số dạo là có hoàn cảnh khó khăn và nhiều người đã phải vất vả lăn lộn cả ngày lẫn đêm để mưu sinh.
Tuy nhiên thì gần đây đã xuất hiện một số đối tượng làm giả vé số rồi đem đi để đổi thưởng.
Phản ánh của nhóm phóng viên tại Hậu Giang sẽ phản ánh rõ hơn về phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng này.
Đến cơ quan công an trình báo, ông Lâm Văn Tèo, một người bán vé số dạo cho biết, cách đây vài ngày, trong lúc đi bán vé số tại xã Xà Phiên, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Thì có một người đàn ông đi xe mô tô kêu lại giò và đổi 6 tờ vé số kiến thiết trúng giải 100 ngàn, nhưng ông Tèo không đủ tiền nên chỉ đổi 3 tờ mà không biết đổi nhầm vé số giả.
Ngoài ông Tèo, công an huyện Long Mỹ còn tiếp nhận nhiều bà.
Con bán vé số đến báo tin bị lừa đổi vé số giả, mỗi người từ 3 đến 5 vé trúng giải 100 ngàn với thủ đoạn tương tự.
Qua điều tra, công an huyện Long Mỹ nhanh chóng bắt được đối tượng dùng vé số giả để đổi thưởng là Nguyễn Văn Đan, trú tại tỉnh Bạc Liêu.
Bước đầu, Đan khai nhận khoảng hơn 10 ngày trở lại đây có mua vé số giả in sẵn trúng giải 100 ngàn của một người không rõ địa chỉ 3 lần, tổng cộng 120 tờ.
Sau đó đi qua địa bàn tỉnh Hậu Giang tìm những người bán vé số dạo để đổi thưởng.
Tiếp tục mở rộng, công an huyện Long Mỹ bắt được đối tượng bán vé số giả cho tên Đan là Trần Thanh Nhàn.
Khám xét nhà của Nhàn, cơ quan điều tra thu giữ một máy in, nhiều tờ vé số in sẵn nghi giả và một số vật dụng liên quan.
Bước đầu Nhàn khai, tình cờ gặp Đan trong một lần trú mưa và gợi ý bán vé số giả trúng thưởng cho đối tượng này.
Sau đó hai người liên lạc và Nhàn đã in và bán vé số giả cho Đan.
Để mà bà con mà bán vé số dạo thì có cái phòng ngừa.
Cảnh giác thì đối với những cái đối tượng này thì như là bây giờ hàng ngày thì bán cái vé số xong thì giữ lại một cái tờ giấy số cũ.
Khi có khách đổi thì chúng ta đem ra so sánh đối chiếu về cái màu sắc, in ấn cũng như là cái mặt giấy.
Nếu phát hiện có nghi vấn thì lưu ý nhớ cái đặc điểm của đối tượng cũng như cái biển số xe của cái phương tiện mà đối tượng sử dụng.
Bên cạnh đó thì đến báo đến cơ quan công an gần nhất để truy bắt đối tượng kịp thời.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang ra quyết định tạm giữ hình sự Trần Thanh Nhàn và Nguyễn Văn Đan về hành vi làm giả, sử dụng tài liệu cơ quan tổ chức.
Công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang thông báo ai là bị hại hoặc có thông tin về hai đối tượng liên hệ với điều tra viên Võ Duy Khánh qua số điện thoại 0919 007 517 để được hướng dẫn.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết đơn vị đã triệu tập những người liên quan đến vụ việc nữ tài xế ô tô bị hành hung sau va chạm giao thông trên phố Nhân Hòa, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân.
Những người có liên quan đến vụ việc gồm hai nam thanh niên có hành vi tấn công nữ tài xế ô tô.
Người phụ nữ điều khiển xe máy điện đã va chạm giao thông với nữ tài xế ô tô và được mời đến làm việc tại trụ sở công an quận Thanh Xuân.
Thông tin bước đầu tại cơ quan công an, hai thanh niên đã thừa nhận hành vi đánh tấn công nữ tài xế ô tô sau vụ va chạm giao thông trên.
Trước đó trên mạng xã hội chia sẻ clip có độ dài gần 3 phút ghi lại từ camera hành trình của một ô tô.
Nội dung clip cho thấy chiếc ô tô di chuyển trên phố Nhân Hòa đã xảy ra va chạm giao thông với một xe máy điện, khiến chiếc xe máy điện bị đổ ra đường.
Sau đó nữ tài xế ô tô xuống nói chuyện và hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này người phụ nữ đi xe máy điện đã gọi hai người đàn ông đến hiện trường. Tại đây người đàn ông đã hành hung nữ tài xế ô tô.
Cơ quan công an đã triệu tập hai người đàn ông trên. Theo ghi nhận, nữ tài xế ô tô này đang mang thai.
Thưa quý vị, trận mưa lớn kéo dài liên tục từ ngày 6 tháng 6 cho đến ngày 7 tháng 6 tại thành phố Sơn La.
Đường ngập thành sông, mặc dù trời đã ngớt mưa nhưng mà nước vẫn chưa rút và nhiều phương tiện chết máy.
Đường tắc, lực lượng công an Sơn La đã ra quân có mặt khắp ngả đường.
Để giúp dân. Từ tối ngày 6 tháng 6 tại Sơn La có mưa lớn kéo dài trên diện rộng.
Sáng ngày 7 tháng 6 tại tuyến đường trung tâm thành phố Sơn La như Trần Đăng Ninh, ngã ba Quyết Thắng, Chu Văn Thịnh.
Tại khu vực bản Phiêng Ngùa, xã Triềng Xôm, thành phố Sơn La, các tuyến đường trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Sơn La cũng đã được huy động tối đa để làm nhiệm vụ phân luồng, tránh gây ách tắc cục bộ kéo dài.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Sơn La cũng đã được huy động tối đa số cán bộ chiến sĩ để làm nhiệm vụ cứu hộ các phương tiện bị chết máy không thể di chuyển.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Sơn La cũng đã huy động 40 cán bộ chiến sĩ và 3 xe ô tô để hỗ trợ học sinh qua các điểm ngập đến các điểm thi tuyển trong kỳ thi vào lớp 10.
phối hợp cùng lực lượng chức năng sơ tán người dân và tài sản của một số hộ dân bị ngập nặng tại xã trường sôm